Trong thời điểm Thổ Nhĩ Kỳ đang xử lý hậu quả của trận động đất kinh hoàng.
Ngân hàng Thế giới WB thông báo đang tiến hành các bước để hỗ trợ Thổ Nhĩ Kỳ.
Khoản hỗ trợ và phục hồi tài chính trị giá 1,78 tỷ đô la Mỹ.
Thông báo cho biết khoản hỗ trợ trị giá 780 triệu đô la Mỹ sẽ được gửi ngay lập tức cho Ankara.
Trong khi các khoản vay khác của gói cứu trợ nêu trên sẽ được chuyển sang hai dự án vay vốn của WB tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Ngoài ra, người phát ngôn của WB cho biết một khoản viện trợ khác trị giá 1 tỷ đô la Mỹ.
Sẽ giúp Thổ Nhĩ Kỳ phục hồi và tái thiết cũng đang được chuẩn bị, nhưng cần thời gian để dàn xếp.
Cùng ngày, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã có cuộc điện đàm với người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ.
Mevlut Cavusoglu để thảo luận về cách Washington có thể hỗ trợ Ankara và Syria sau trận động đất.
Trong khi đó, Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ USAID cùng ngày thông báo sẽ cung cấp khoản viện trợ khẩn cấp.
Trị giá 85 triệu đô la Mỹ cho Thổ Nhĩ Kỳ.
Syri. Trong diễn biến khác có liên quan, Đức tuyên bố sẽ tăng thêm 26 triệu euro, tương đương với 28 triệu đô la Mỹ.
Tiền viện trợ nhân đạo cho Syri để đáp ứng nhu cầu ngày càng tăng của người dân.